Theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, trong tháng 2 này, lượng khách quốc tế giảm tới 39.
Chỉ còn 870.000 khách, nguyên nhân do ảnh hưởng trực tiếp của dịch COVID-19.
Cụ thể là lượng khách thông qua các cảng hàng không trong tháng 2 đạt gần 8,1 triệu khách.
Có nghĩa là giảm 11,6% so với cùng kỳ năm trước.
Trong số này, khách quốc tế đạt 2,4 triệu, có nghĩa là giảm 29.
Khách nội địa đạt 5,7 triệu, giảm 0,7.
Cũng trong tháng 2, các hãng hàng không Việt Nam vận chuyển là 3,7 triệu khách.
Giảm 13,7% so với tháng 2 năm ngoái.
Trong đó lượng khách quốc tế giảm tới 39,5%, chỉ còn 870.000 khách.
Mức sụt giảm lên tới hai con số của thị trường hàng không Việt Nam là do ảnh hưởng trực tiếp của dịch COVID-19.